Tại trụ sở Trung ương Đảng, đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương.
Đã tiếp và làm việc với đoàn công tác Bộ Môi trường Kinh doanh Thương mại và Doanh nghiệp Romani.
Do ông Stefan Radu Oprea, Bộ trưởng làm trưởng đoàn.
Tại buổi tiếp, trưởng Ban Kinh tế Trung ương Nguyễn Văn Bình đánh giá cao quan hệ truyền thống hữu nghị tốt đẹp lâu đời.
Suốt gần 7 thập kỷ qua giữa Việt Nam và Rumani.
Cũng như những tiến triển tích cực trong quan hệ hai nước thời gian qua.
Nhất là trên phương diện chính trị ngoại giao.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình cho rằng hai nước còn nhiều tiềm năng khai thác và phát triển.
Đề nghị Bộ trưởng Bộ Môi trường Kinh doanh, Thương mại và Doanh nghiệp Rumani.
Thúc đẩy chính phủ Rumani tạo thuận lợi cho việc ký kết.
Phê chuẩn cả hai hiệp định thương mại tự do và hiệp định bảo hộ đầu tư tại các nước thành viên.
Và hỗ trợ vận động Nghị viện châu Âu sớm phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Đề nghị hai bên sớm tổ chức khóa họp Ủy ban hỗn hợp Việt Nam Rumani về hợp tác kinh tế lần thứ 16.
Đánh giá cao những kết quả phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Bộ trưởng Bộ Môi trường Kinh doanh Thương mại và Doanh nghiệp Rumani bày tỏ mong muốn đưa quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống.
Giữa Rumani và Việt Nam đi vào chiều sâu, thực chất và hiệu quả hơn nữa.
Kết nối hai nền kinh tế, bổ trợ lẫn nhau và đưa hợp tác Việt Nam Rumani lên tầm cao mới.